Mùa khô năm 2019-2020, hạn hán xâm nhập mặn tại tỉnh Cà Mau đã diễn ra gay gắt.
Khiến người dân bị thiệt hại hơn 42.000 hecta lúa và hoa màu.
Một số địa phương chịu ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng là tại huyện Trần Văn Thời, Thới Bình, U Minh.
Nhiều tuyến kênh rạch đã khô cạn, không thể phục vụ cho việc bơm nước tưới tiêu.
Và vận chuyển hàng hóa nông sản của bà con.
Ông Nguyễn Văn Hùng là một trong những hộ chuyên trồng hoa màu quanh năm.
Nhưng năm nay do nắng hạn gai gắt nên ông đã tận dụng và tiết kiệm tối đa lượng nước còn ít lại trong kênh để tưới tiêu cầm chừng.
Đồng thời thu hẹp diện tích trồng nên năng suất hoa màu năm nay của ông mất khoảng 2/3 diện tích. Nói chung là gia đình tôi thì cũng trồng nhiều đất lắm mà vì bất lợi là do hạn hán, là giờ là nguồn thu là ví dụ như năm nay.
Được bằng mọi năm mà cây trồng là rất là tốn phân thuốc và nước.
Bơm từ trong nhà bơm ra để cứu vãn cái cây thơm này để mùa sau mới có giống để trồng.
Đến nay Cà Mau đã có hơn 18 hectare cát trà lúa bị thiệt hại vì hạn hán.
Trong đó có gần 16 hectare lúa trên đất nuôi tôm bị xâm nhập mặn sớm.
Còn vùng ngọt hóa các trà lúa vụ đông xuân, mức độ thiệt hại hơn 70%.
Số còn lại thì bị thiệt hại trắng.
Do kênh rạch khô cạn kiệt quệ nguồn nước ngọt làm ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất của người dân.
Điều kiện vận chuyển hàng nông sản tại đây lại càng khó khăn hơn. Trước đây khi mà sản xuất lúa thì mình bán là không qua cái khâu là vận chuyển trung gian của các cái mà để nó chuyên chở, mà trước đây thì chở bằng đường thủy, sau này thì không.
Kênh rạch khô cạn, ngoài ảnh hưởng lớn đến năng suất, nông dân không thể vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Khi thu hoạch lúa và hoa màu, bà con nông dân phải thuê chở bằng xe máy, tốn mỗi bao từ 5.000 đến 10.000 đồng tùy khoảng cách.
Còn nếu thương lái vào tận nơi, họ trừ tiền chuyên chở mỗi kg lúa ít nhất 200 đồng.
Tình cảnh này nông dân thiệt hại kép và cũng không biết kêu cùng ai.